Tính đến thời điểm này, Đắk Lắk đã bước vào giữa mùa thu hoạch hạt điều.
Mặc dù diện tích và sản lượng của cây điều tại Đắk Lắk không lớn so với các địa phương khác trong cả nước.
Nhưng giá thu mua hạt điều năm nay luôn ở mức cao.
Giao động từ 38.000 đồng đến 41.000 đồng một kg, mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người nông dân.
Đây là vườn điều rộng gần 1 hectare của gia đình bà Hờ Ly Nie Cờ Dăm ở buôn A Lê A.
Phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Từ giữa tháng 4 dương lịch, vườn điều nhà bà Hờ Linh bắt đầu cho thu hoạch rải rác.
Cho đến nay mới là thời điểm điều chín rộ nên trung bình mỗi ngày vườn nhà bà Hờ Linh thu được gần một tạ hạt điều.
Và bán ngay trong ngày cho đại lý thu mua nông sản gần đó với giá từ 38 đến 41 ngàn đồng một kg.
Tính từ đầu mùa đến nay, gia đình bà đã bán được gần 1 tấn hạt điều, bà thu về gần 40 triệu đồng.
Diện tích nhà tôi được 8 sào đất của nhà nước cấp.
Mà cô trồng từ năm 2003 mà đến bây giờ thì năm ngoái coi như là nhà cô thì mất trắng luôn.
Hôm nay tôi được cũng gần 50 ký. Thì cô năm nay thì cô phấn khởi lắm, giá cả thì nó cao.
Tuy nhiên, giá điều cao cũng kéo theo nhiều vấn đề như trộm cắp thường xuyên xảy ra, khiến người nông dân không khỏi lo lắng.
Nhiều gia đình sau khi kết thúc ngày thu hoạch phải đợi trời tối mịt mới về nhà.
Hôm nay cũng có xịt thuốc.
Lại cũng được vài tạ rồi mà giá cả thì nó được 40, 38, 39.
Gia đình cũng mừng rồi, tối tối mới về được, tại ông trắp ông trộm ghê quá.
Còn các đại lý thu mua nông sản trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk mỗi ngày thu mua hạt điều từ vài tạ đến vài tấn.
Tùy theo sản lượng hạt điều mà người nông dân thu hoạch trong ngày.
Được biết, thị trường bán ra của hạt điều đều rất thuận lợi.
Mỗi ngày ở đây là thu mua được là từ 4 đến 5 tạ.
Nói chung là bà con nông dân thấy cũng phấn khởi, tuy rằng mất mùa nhưng mà được giá.
Tính đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có 23.187 hectare điều.
Trong đó có gần 2.400 hectare trồng mới và hơn 18.500 hectare đã cho thu hoạch.
Năng suất đạt hơn 11 tạ một hectare, sản lượng đạt 20.394 tấn.
Các huyện có diện tích trồng điều lớn tại Đắk Lắk gồm Ea H'leo, Ea Súp, Ea Ca và Cư Mờ Ga.